Liên quan đến vụ tai nạn giao thông tại tỉnh Điện Biên khiến 4 người chết và 5 người bị thương.
Chiều nay, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng.
Cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Cùng các cơ quan chức năng.
Ông Khuất Việt Hùng đề nghị công an huyện Mường Ảng tập trung điều tra về vụ việc để sớm có kết luận.
Đối với huyện Mường Ảng và các cơ quan chuyên môn cần tập trung giải quyết các vấn đề.
Liên quan đến công tác khắc phục hậu quả vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này.
Như đã thông tin, vụ tai nạn xảy ra vào thời điểm khuya ngày 6 tháng 2.
Tại km 30+700 quốc lộ 279 trên địa bàn xã Ảng Tở, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Xe ô tô biển kiểm soát 37C 22889 do lái xe Phần Văn Nghệ điều khiển theo hướng Tuần Giáo.
Thành phố Điện Biên Phủ đã va chạm với xe mô tô không có biển kiểm soát đi theo hướng ngược lại.
Sau đó xe ô tô lật đè vào hai xe mô tô khác.
Hậu quả vụ tai nạn khiến 4 người tử vong, 5 người bị thương.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng.
Nguyễn Văn Nghĩa, chú thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Điều tra ban đầu, ngày 3 tháng 2 năm 2023, bà Lê Thị Mỹ Lệ sinh năm 1969, trú phường Mỹ Hòa.
Thành phố Long Xuyên đến nhà bà Hồ Thị Trúc Linh, sinh năm 1974, trú tại địa phương.
Để nói chuyện về việc liên quan đến tiền chơi hụi.
Sau thời gian thỏa thuận không thành dẫn đến cự cãi xô xát thì được mọi người can ngăn.
Đến tối cùng ngày, Nguyễn Văn Nghĩa là con ruột của bà Lệ nghe tin mẹ bị đánh.
Nên đã điều khiển xe mô tô cầm theo chai xăng đến nhà châm lửa đốt bà Linh.
Hậu quả, nạn nhân bị bỏng 80% cơ thể.
Công an tỉnh Bình Thuận đang tạm giữ đối tượng Cù Nguyễn Hải Phi, sinh năm 1988, chú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép.

1723 quốc lộ 1A thuộc xã Hàm Cường, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với các lực lượng.
Tiến hành dừng kiểm tra xe taxi do tài xế Đinh Văn Đức ở tỉnh Bình Thuận điều khiển.
Trên xe chở theo Cù Nguyễn Hải Phi. Qua kiểm tra, công an phát hiện đối tượng cất giấu trong ba lô một túi ni lông.
Có chứa khoảng 1.000 viên thuốc lắc và một số tăng vật có liên quan.
Trộm cắp tài sản trị giá khoảng 1,5 tỷ đồng, Nguyễn Thành Vũ, chú thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông.
Vừa bị công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp khởi tố.
Theo điều tra vào chiều ngày 23 tháng 1, Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp nhận được tin báo của một người dân.
Chú thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông bị mất trộm 600 triệu đồng và 40.000 đô la Mỹ.
Tổng trị giá tài sản khoảng 1,5 tỷ đồng.
Sau 2 ngày khẩn trương điều tra, công an huyện Tam Nông đã bắt giữ Vũ tại xã Hưng Thạnh, huyện Tháp 10.
Khi đối tượng đang trên đường từ thành phố Hồ Chí Minh quay về nhà tại thị trấn Tràm Chim.
Qua khám xét thu giữ tài sản khoảng 1,7 tỷ đồng và nhiều tang vật khác có liên quan.
Với hành vi đánh bạc, Nguyễn Văn Công sinh năm 1987, chú tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam.
Liên quan đến vụ án, cơ quan công an đã khởi tố, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với 7 đối tượng khác chú tỉnh Đồng Nai, tp Hồ Chí Minh để tiếp tục điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó, công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Công đang thực hiện hành vi đánh bạc.
dưới hình thức cá độ bóng đá với bảy đối tượng trên tại nhà công ở xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc.
Thu giữ hơn 5,2 triệu đồng tiền mặt, 9 điện thoại di động và 3 tờ phơi cá độ bóng đá.
Bước đầu xác định tổng số tiền tham gia đánh bạc của các đối tượng là hơn 1 tỷ đồng.